Trên toàn quốc có rất nhiều tấm gương tiêu biểu đảng viên vượt khó làm giàu chính đáng.
Họ đảm đương nhiều công việc nhưng vẫn sống giản dị, trong sáng, hết lòng vì cộng đồng.
Anh Điêu Văn Phòng là một trong những người như vậy.
Một đảng viên trẻ của tổ dân phố số 1, phường Sông Đà, thị xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên.
Sau nhiều năm bươn trải với đủ thứ nghề để mưu sinh, cuối năm 2000.
Khi thị xã Mường Lay cơ bản hoàn thiện công cuộc tái thiết đô thị.
Cũng là lúc lòng hồ thủy điện Sơn La đã đạt cao trình tích nước lớn nhất.
Đảng viên Điêu Văn Phòng quyết định đầu tư lắp đặt hệ thống vó bè để khai thác thủy sản.
Nhờ chịu khó học hỏi nên vào các tháng của mùa nước dâng.
Mỗi ngày gia đình anh Phòng thu được hàng trăm kg tôm cá.
Tôi vẫn xác định rõ là là một đảng viên thì thứ nhất là mình phải có cái kinh tế ổn định đã.
Chứ nếu mà kinh tế mà không ổn định thì nói có khi người ta cũng không nghe đâu.
Không chỉ chú trọng làm kinh tế gia đình.
Nhiều năm trở lại đây, đảng viên Điêu Văn Phòng được nhân dân trong tổ dân phố tín nhiệm.
Bầu làm trưởng ban công tác mặt trận, tổ trưởng dân phố.
Tuy cùng lúc đảm đương nhiều việc.
Song dù ở cương vị nào, anh vẫn luôn thu xếp thời gian hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Điêu Văn Phòng là đảng viên chi bộ tổ dân phố 1.
Là một trong rất là nhiều những đảng viên tiêu biểu trên địa bàn phường Sông Đà.
Trong thực hiện nhiệm vụ đảng viên thì đồng chí là một đảng viên gương mẫu.
Trách nhiệm trong công tác và thực hiện cái.
Nghĩa vụ của người đảng viên trong cái lĩnh vực phát triển kinh tế.
Đồng chí là một trong những đảng viên đã mạnh dạn.
Chuyển đổi cơ cấu ngành nghề cũng như là cây trồng vật nuôi.
Để cho phù hợp với tình hình thực tế.
Sống giản dị trong sáng, hết lòng vì cộng đồng dân cư.
Tấm gương làm việc của đảng viên Điêu Văn Phòng.
Đã được người dân tổ dân phố chân quý học tập làm theo.